Chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam từ ngày 5 đến ngày 7 tháng 10. Sáng ngày 6 tháng 10 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã chủ trì lễ đón trọng thể Tổng thống Hassan Rouhani theo nghi thức dành đón nguyên thủ quốc gia.
Chuyến thăm của Tổng thống Hassan Rouhani nhằm thắt chặt hơn nữa quan hệ hợp tác giữa Iran với Việt Nam.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, hai bên sẽ trao đổi các biện pháp nhằm thúc đẩy hợp tác thương mại, đầu tư, du lịch, nông nghiệp, các vấn đề quốc tế và khu vực cùng quan tâm.
Ngay sau lễ đón, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã hội đàm với Tổng thống Hassan Rouhani.
Hoan nghênh Tổng thống Hassan Rouhani sang thăm Việt Nam, Chủ tịch nước Trần Đại Quang tin tưởng chuyến thăm của Tổng thống Hassan Rouhani sẽ tiếp tục tạo động lực mới nhằm thúc đẩy hơn nữa hợp tác song phương, tối đa hóa lợi thế của hai nước, góp phần vào sự phát triển của mỗi nước vì lợi ích hai dân tộc.
ngay sau lễ đón chủ tịch nước trần đại quang tin tưởng chuyến thăm việt nam chủ tịch nước trần đại quang tin tưởng chuyến thăm việt nam góp phần vào sự phát triển của mỗi nước vì lợi ích hai dân tộc
Chất quan hệ Việt Nam Iran. Chiều nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp Tổng thống Iran Hassan Rouhani.
Tổng thống Iran Hassan Rouhani bày tỏ vui mừng đến thăm Việt Nam, chân thành cảm ơn sự tiếp đón trọng thị và những tình cảm thân thiết của lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam, đánh giá cao những thành tựu đổi mới và vai trò tích cực của Việt Nam ở khu vực và trên trường quốc tế.
Chúc nhân dân Việt Nam tiếp tục giành được nhiều thành tựu to lớn hơn nữa trong công cuộc xây dựng và phát triển.
Đất nước. Ngài Tổng thống thông báo với Tổng Bí thư một số nét về tình hình Iran hiện nay và kết quả cuộc hội đàm với Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Ngài Tổng thống bày tỏ mong muốn tăng cường hơn nữa quan hệ hữu nghị và thúc đẩy các lĩnh vực hợp tác giữa hai nước trong thời gian tới, vì lợi ích thiết thực của nhân dân hai nước, đóng góp vào hòa bình và phát triển của khu vực và trên thế giới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt hoan nghênh Tổng thống Iran Hassan Rouhani thăm Việt Nam.
Chúc mừng những thành tựu mà nhân dân Iran đã đạt được trong việc phá thế bao vây cấm vận, thực hiện có hiệu quả thỏa thuận hạt nhân toàn diện, góp phần vào ổn định chính trị, phát triển kinh tế và tăng cường vị thế của Iran trong khu vực và trên thế giới.
Tổng Bí thư thông báo với Tổng thống Iran kết quả thành công của Đại hội 12 Đảng Cộng sản Việt Nam, khẳng định Đảng, Nhà nước Việt Nam luôn quan tâm thúc đẩy quan hệ hữu nghị hợp tác với các nước bạn bè truyền thống ở khu vực Trung Đông, trong đó có Iran.
Để phát huy những thành tựu hợp tác mà hai nước đã đạt được trong 40 năm qua, Tổng Bí thư đề nghị trong thời gian tới, hai nước cần tiếp tục tăng cường trao đổi đoàn các cấp các ngành và các đoàn doanh nghiệp để tìm biện pháp cụ thể thúc đẩy hợp tác thương mại và đầu tư, đồng thời chú trọng tiếp xúc, trao đổi qua kênh Đảng, thúc đẩy ngoại giao nhân dân và các hoạt động giao lưu, góp phần tăng cường sự hiểu biết lẫn nhau, củng cố phát huy hơn nữa quan hệ hữu nghị hợp tác truyền thống Việt Nam Iran.
Trước đó, tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã có cuộc hội kiến với ngài Hassan Rouhani.
Thay mặt Chính phủ và nhân dân Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhiệt liệt chào mừng ngài Tổng thống Hassan Rouhani và đoàn cấp cao Iran thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Nhắc lại ấn tượng trong chuyến thăm Iran tháng 10 năm 2014, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trân trọng cảm ơn tấm lòng hiếu khách và tình cảm tốt đẹp mà các nhà lãnh đạo và nhân dân Iran dành.
Nhấn mạnh đến tiềm năng xuất khẩu gạo lâu dài của Việt Nam, Thủ tướng đề nghị nâng hợp tác thương mại gạo lên cấp chính phủ để ổn định lâu dài.
Thủ tướng cũng tán thành việc Iran phối hợp với tỉnh Cần Thơ triển khai dự án trồng thử nghiệm giống lúa hạt dài của Iran tại Việt Nam để xuất sang thị trường Iran.
Mong muốn hai bên tích cực hợp tác công nghệ thông tin và viễn thông, phấn đấu đưa lĩnh vực này thành khâu đột phá trong hợp tác song phương.
Thủ tướng cũng đề nghị chính phủ Iran tạo điều kiện cho các doanh nghiệp.
Viễn thông Việt Nam hoạt động tại Iran, đồng thời đề nghị chính phủ Iran tiếp tục hỗ trợ Tập đoàn Dầu khí Việt Nam trong quá trình tái khởi động dự án thăm dò dầu khí tại Lô Đa Nan.
Tổng thống Hassan Rouhani cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dành thời gian tiếp, bày tỏ vinh dự và vui mừng là khách mời của chính phủ và nhân dân Việt Nam, một đất nước anh dũng kiên cường, bất khuất và tươi đẹp.
Tổng thống Hassan Rouhani khẳng định mục đích chuyến thăm Việt Nam lần này nhằm thể hiện ý chí chính trị cấp cao của Iran.
Trong việc thúc đẩy quan hệ với Việt Nam. Iran mong muốn hợp tác với Việt Nam hiện thực hóa các thỏa thuận của Ủy ban Liên chính phủ hai nước.
Tổng thống Iran cũng nhất trí với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa để doanh nghiệp hai nước tăng cường hợp tác, cũng như hợp tác đầu tư ở nước thứ ba.
Ngài Tổng thống mong muốn hai bên xúc tiến đàm phán để tiến tới ký kết hiệp định thương mại tự do song phương nhằm mở ra nhiều cơ hội mới phát triển toàn diện quan hệ hai nước.
Tổng thống Hassan Rouhani.
Cũng đề xuất với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc về việc thành lập một đường vận tải biển để nâng cao hợp tác thương mại song phương.
Chiều nay tại tòa nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp Đại sứ Nhật Bản Hiroshi Fukada đến chào từ biệt kết thúc nhiệm kỳ.
Chúc mừng ngài đại sứ đã hoàn thành tốt đẹp nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao và cảm ơn tình cảm nồng ấm của ngài đại sứ đã dành cho đất nước và nhân dân Việt Nam.
Trong 3 năm qua, đã góp phần thiết thực, hiệu quả vào việc thúc đẩy quan hệ hữu nghị và hợp tác Việt Nam Nhật Bản phát triển toàn diện và thực chất trên mọi lĩnh vực.
Quan hệ Việt Nam Nhật Bản đã được nâng cấp lên thành đối tác chiến lược sâu rộng.
Chủ tịch Quốc hội dành lời cảm ơn ngài đại sứ đã thúc đẩy hợp tác kinh tế hai nước.
Đặc biệt đã tích cực vận động chính phủ Nhật Bản cam kết dành ODA cho Việt Nam ở mức cao kỷ lục 2,5 tỷ đô la Mỹ trong năm 2015.
Nhật Bản tiếp tục là đối tác kinh tế quan trọng hàng đầu của Việt Nam.
Cảm ơn Chủ tịch Hội đã dành thời gian tiếp.
Đại sứ Nhật Bản Hiroshi Fukada cho rằng, để bảo đảm hòa bình, an ninh khu vực, tiếp tục thúc đẩy kinh tế thì việc tiếp tục tăng cường quan hệ hai nước là rất quan trọng.
Năm 2017, dự kiến Nhật Hoàng và Hoàng hậu lần đầu sẽ sang thăm Việt Nam.
Chuyến thăm này thể hiện sự coi trọng của Nhật Bản dành cho mối quan hệ ngoại giao với Việt Nam.
Sáng nay, trường Đại học Việt Đức đã khởi công xây dựng khuôn viên mới.
Tại phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tới dự và phát biểu tại buổi lễ.
Trường Đại học Việt Đức là trường đầu tiên thuộc dự án các trường đại học xuất sắc được thành lập tháng 9 năm 2008.
Trên cơ sở hợp tác quốc tế giữa Việt Nam với Cộng hòa Liên bang Đức.
Khuôn viên mới của trường Đại học Việt Đức tại Bình Dương có diện tích xây dựng 13,5 ha.
Trên khuôn viên đất rộng 50,5 ha.
Bao gồm khu học thuật, thư viện, khu ký túc xá, nhà ở giảng viên, khu vực hành chính và các công trình tiện ích.
Tổng vốn đầu tư cho dự án hơn 200 triệu đô la Mỹ từ vốn vay ưu đãi của Hiệp hội Phát triển Quốc tế.
Thông qua Ngân hàng Thế giới và vốn đối ứng của Chính phủ Việt Nam.
Phát biểu tại lễ khởi công, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho rằng lễ khởi công là sự kiện trọng đại.
Đánh dấu một trang sử của quá trình hình thành và phát triển của nhà trường.
Nhà trường theo đuổi sứ mệnh quan trọng là đào tạo nhân tài, cung cấp nguồn nhân lực chất lượng cao.
Đem lại các kết quả khoa học công nghệ tiên tiến cho quá trình phát triển đất nước.
Trong thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế.
Với ý nghĩa như vậy, trường Đại học Việt Đức còn được xem là biểu tượng của tình hữu nghị hợp tác.
Truyền thống lâu dài giữa Việt Nam và Cộng hòa Liên bang Đức là ngọn hải đăng.
Trong mối quan hệ hợp tác chiến lược của hai nước.
Sáng nay, Thành ủy Hà Nội đã tổ chức hội nghị Ban chấp hành Đảng bộ thành phố lần thứ 6.
Khóa 16, nhiệm kỳ 2015-2020. Đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Tháng đầu năm 2016, Đảng bộ thành phố Hà Nội đã triển khai thực hiện các nhiệm vụ.
Giải pháp theo chương trình, kế hoạch công tác đã đề ra, đồng thời giải quyết được nhiều vấn đề.
Mới phát sinh.
Kinh tế tiếp tục tăng trưởng khá, đạt 7,79%, công tác xây dựng, quy hoạch, quản lý đô thị.
Xây dựng nông thôn mới và nâng cao đời sống nhân dân có nhiều chuyển biến tích cực.
An sinh xã hội được bảo đảm, an ninh trật tự được giữ vững.
Phát biểu tại phiên họp, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải biểu dương những thành tích.
Mà Hà Nội đã đạt được trong 9 tháng đầu năm và mong muốn Hà Nội cần tiếp tục phát huy tinh thần.
Và nội lực hơn nữa để thực hiện tốt hơn kế hoạch nhiệm vụ trong thời gian tới. Đề nghị là chúng ta phải tiếp tục đổi mới.
Và chỉ đạo của cấp ủy chính quyền theo hướng sâu sát, quyết liệt, rõ người rõ việc.
Rõ trách nhiệm người đứng đầu để mà chúng ta thực hiện các cái mục tiêu nhiệm vụ của mình.
Như các đồng chí đánh giá là từ đầu năm 9 tháng thì là các cấp ủy Đảng, chính quyền là chúng ta đã.
Thực hiện theo cái tinh thần này và đã có những kết quả ban đầu.
Nhưng mà chúng ta cần phải tiếp tục phát huy cái ưu điểm này và hạn chế những cái khuyết điểm.
Mà chúng ta vẫn còn có để mà chúng ta có những cái kết quả nó tốt đẹp hơn.
Trong 3 tháng cuối năm, Hà Nội sẽ tập trung lãnh đạo, chỉ đạo toàn thành phố thực hiện tốt các nghị quyết.
Kế hoạch được giao, đồng thời khẩn trương rà soát các đề án phù hợp với đặc điểm tình hình.
Và chuyên ngành của từng địa phương, sớm hoàn thành các chỉ tiêu được Trung ương giao.
Trong những năm vừa qua, quan hệ hợp tác hai chiều giữa Việt Nam và Australia cũng đã có nhiều bước tiến.
Và đạt hiệu quả cao. Kim ngạch thương mại giữa hai nước đang ngày càng tăng.
Trong đó, nông nghiệp là lĩnh vực chủ đạo với sản lượng chiếm đến 60% tổng kim ngạch xuất khẩu của Australia sang Việt Nam.
Trong những năm qua, quan hệ hợp tác song phương trong lĩnh vực nông nghiệp giữa Việt Nam và Australia có những bước phát triển vượt bậc.
Nhiều mặt hàng nông nghiệp của Việt Nam được xuất khẩu sang thị trường Australia như tôm chiếm khoảng 60% giá trị xuất khẩu.
Hay một số mặt hàng trái cây tươi như xoài, vải, thanh long đang từng bước được người tiêu dùng Australia chấp nhận.
Tuy nhiên, theo như đánh giá của các chuyên gia thì tiềm năng hợp tác trong lĩnh vực nông nghiệp giữa hai nước còn có thể phát triển hơn nữa.
Những năm qua, có rất nhiều mặt hàng nông sản của Việt Nam xuất khẩu vào thị trường Australia và được Australia đánh giá cao như thủy sản và các loại trái cây tươi như vải, xoài, thanh long.
điều này đã mở ra tiềm năng hợp tác rất lớn giữa hai nước
Khe, chất lượng trong việc nhập khẩu nông sản, nên để có thể có nhiều mặt hàng hơn nữa có mặt tại thị trường Australia.
Thì tôi nghĩ Việt Nam nên đẩy mạnh giám sát chặt chẽ hơn trong quy trình sản xuất để đảm bảo sản phẩm có chất lượng cao.
Tại hội thảo tăng cường lăng kính giới trong nghiên cứu sản xuất và chuỗi giá trị nông nghiệp ở Việt Nam do Trung tâm Nghiên cứu Nông nghiệp Quốc tế Australia ASEAN và Trung tâm Nghiên cứu Nông nghiệp nhiệt đới quốc tế.
Tổ chức, các đại biểu đã chia sẻ kinh nghiệm trong sản xuất, nghiên cứu và phát triển nông nghiệp theo chuỗi giá trị ở Việt Nam.
Cái khó khăn nhất của Việt Nam trong sản xuất nông nghiệp đó là đất nông nghiệp nhỏ, manh mún.
Thứ hai là năng lực và trình độ của người làm nông nghiệp của Việt Nam hiện nay còn hạn chế.
Để nâng cao năng suất, chất lượng sản phẩm, tôi nghĩ Việt Nam cần phải áp dụng nhiều hơn nữa tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất nông nghiệp.
Thứ hai là cần phải nâng cao năng lực, trình độ cho người nông dân và nhà nghiên cứu.
Và cuối cùng, đó là cần tập trung đầu tư vào quy trình xử lý sau thu hoạch để nâng cao giá trị gia tăng của sản phẩm hướng đến xuất khẩu.
Từ nay đến năm 2020, Australia cam kết sẽ hỗ trợ Việt Nam trong việc phát triển kinh tế nói chung và nông nghiệp nói riêng.
Thông qua việc thúc đẩy khối ngành hàng tư nhân, nâng cao trình độ chuyên môn và tay nghề của người lao động.
Trong đó đặc biệt chú ý đến việc nâng cao năng lực.
Cạnh tranh, tăng cường hiệu quả chuỗi giá trị trong sản xuất nông nghiệp của Việt Nam.
Tiếp nối chương trình.
Kỷ luật các cán bộ có liên quan đến vụ phá hơn 100 hecta rừng tại Phú Yên.
Hà Tĩnh ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất nông nghiệp.
Thưa quý vị và các bạn, hôm qua ngày 5 tháng 10.
Đã thông báo kết luận kiểm tra khi đảng viên có dấu hiệu vi phạm.
Đối với 4 cán bộ đảng viên có liên quan đến vụ phát đốt hơn 100 hectare rừng.
Tại tiểu khu 83 và 90 thuộc xã vùng cao Phú Mỡ, huyện miền núi Đồng Xuân.
Theo đó, đồng chí Đặng Văn Trọng, huyện ủy viên, Phó ban tổ chức huyện ủy.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Đồng Xuân.
Nhiệm kỳ 2011-2016, không bị Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Phú Yên xử lý kỷ luật.
Nhưng yêu cầu Ban Thường vụ Huyện ủy Đồng Xuân chỉ đạo tổ chức kiểm điểm nghiêm túc.
Rút kinh nghiệm đối với đồng chí Trọng.
Hai đồng chí Nguyễn Hồng Đức, đảng viên, nguyên giám đốc văn phòng đăng ký quyền sử dụng đất huyện.
Và đồng chí So Bếp, huyện ủy viên, bí thư Đảng ủy xã Phú Mỡ, bí thư chi bộ quân sự xã.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Phú Mỡ, nhiệm kỳ.
Đã bị Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Phú Yên quyết định thi hành kỷ luật về Đảng bằng hình thức cảnh cáo.
Riêng đối với đồng chí Cao Thanh Lương, huyện ủy viên, ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy cơ quan chính quyền.
Bí thư chi bộ, trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Đồng Xuân.
Đã cùng với một số cán bộ xã Phú Mỡ và văn phòng đăng ký quyền sử dụng đất.
Lập khống 7 hồ sơ cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, xác nhận không đúng đối tượng được cấp giấy chứng nhận.
Nên Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Phú Yên đã biểu quyết trình Ban Thường vụ Tỉnh ủy xem xét xử lý nghiêm đồng chí Cao Thanh Lương.
Vụ mùa năm 2016, Công ty Cổ phần Vật tư và Kỹ thuật Nông nghiệp Bắc Kạn đã tự ý cung ứng giống lúa đang khảo nghiệm.
Giống lúa nhiễm bệnh đạo ôn cho nông dân nhiều huyện trên địa bàn tỉnh.
Việc làm này đã gây thiệt hại lớn đến sản xuất và làm người nông dân bức xúc.
Trước tình hình nói trên, UBND tỉnh Bắc Kạn đã yêu cầu kiểm điểm.
Làm rõ trách nhiệm.
Và hỗ trợ thiệt hại cho người nông dân.
Gia đình chị Tạ Thị Nga ở thôn Cốc Lải, xã Bằng Vân, vụ mùa này mua giống lúa PAC 837 của cửa hàng vật tư nông nghiệp huyện.
Thuộc công ty cổ phần vật tư và kỹ thuật nông nghiệp Bắc Kạn về cấy 0,4 hectare ruộng.
Cấy xong, chăm sóc tốt, lúa phát triển bình thường.
Nhưng đến khi lúa làm đồng thì từng khóm lúa bị vàng úa, lụi dần và chết khô. Bệnh là tôi phun 7 lần rồi nhưng mà không khỏi, thì bây giờ do bên nhà nước và bên vật tư xem nào hỗ trợ cho gia đình với. Chứ bây giờ là cái giống này nhà tôi tất cả vào 5 bung ruộng là tôi hỏng đi 4 bung, còn chỉ còn có.
Tương tự như vậy, gia đình chị Triệu Thị Sâm ở thôn Bản Trang, xã Đức Vân, huyện Ngân Sơn mua giống lúa PAC.
837 từ cửa hàng vật tư nông nghiệp huyện Ngân Sơn về cấy trên diện tích 0,2 ha bị nhiễm bệnh đạo ôn.
Năm nay là thành thử là không thu được lúa là một ít thóc nào ấy.
Trồng thì là nó mọc mọc lên xanh, không nó cây lá nó bị chấm chấm vằn, thế là đi thuốc đạo ôn phun phun là nó cứ chết xuống là chết dần dần là hết.
Công ty cổ phần vật tư và kỹ thuật nông nghiệp Bắc Kạn còn cung ứng giống lúa đang thử nghiệm.
Nhiễm bệnh đạo ôn cho các nông dân ở các huyện Chợ Mới, Bắc Nạm, Bạch Thông gây thiệt hại như ở Ngân Sơn.
Đây là hậu quả của việc trên địa bàn tỉnh buông lỏng quản lý về giống trong nhiều năm qua.
Về vấn đề này, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Kạn chỉ đạo phải thống kê cụ thể diện tích, mức độ thiệt hại.
Xác định rõ nguyên nhân, kiểm điểm các tổ chức, cá nhân để giống lúa nhiễm bệnh đang khảo nghiệm vào gieo cấy gây thiệt hại đối với nông dân.
Đơn vị bán giống nhất định phải có trách nhiệm khi cung ứng giống nhiễm bệnh đang khảo nghiệm gây thiệt hại cho sản xuất.
Có hình thức hỗ trợ phù hợp để giảm thiểu thiệt hại cho nông dân.
Còn tại Cà Mau, những cơn mưa lớn vừa qua đã tạo điều kiện tốt cho người dân tháo nước rửa mặn.
Hiện nay độ mặn tại nhiều nơi trên địa bàn tỉnh đang ở mức dưới 3 phần nghìn.
Đây cũng là thời điểm thuận lợi để bà con nông dân gieo cấy vụ mùa lúa trên đất nuôi tôm.
Tính đến nay, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau đã xuống giống lúa trên đất nuôi tôm được hơn 1.000 hecta.
Thới Bình còn là huyện có diện tích lúa trên đất nuôi tôm nhiều nhất của tỉnh.
Năm nay, Thới Bình cũng áp dụng giống lúa sói lùn, giống mới trên đất nuôi tôm chịu mặn cao.
Toàn huyện có hơn 25.000 hecta diện tích lúa tôm, nhưng do điều kiện tự nhiên nên năm nay huyện chỉ phấn đấu đạt khoảng 18.000 hecta.
Hiện nay toàn tỉnh Cà Mau duy trì ổn định diện tích khoảng 45.000 hecta, sản lượng lúa trên đất nuôi tôm đạt 200.000 tấn.
Ngoài ra, tỉnh Cà Mau cũng sẽ thực hiện tái cơ cấu sản xuất lúa tôm theo tiêu chuẩn VietGAP.
Đạt diện tích 10.000 ha vào năm hai nghìn.
Tập trung tại ba huyện U Minh, Thới Bình và Trần Văn Thời. Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, tăng cường ứng dụng chuyển giao các tiến bộ khoa học kỹ thuật, nhất là giống, công nghệ mới vào sản xuất, là một trong những giải
tập trung tại ba huyện u minh thới bình và trần văn thời
Nên chỉ sau hơn 3 tháng thả nuôi đầu tiên, tôm sinh trưởng tốt, đạt mức từ 60 đến 80 con một kg, sản lượng đạt khoảng 60 tấn.
Mặc dù do giá chưa thực sự ổn định, nhưng vụ nuôi đầu đã mang về lợi nhuận gần 2 tỷ đồng.
Thành công bước đầu của mô hình nuôi tôm bằng công nghệ sinh học ở Lộc Hà đã và đang chứng tỏ hướng đi đúng đắn của chính sách khuyến khích đầu tư phát triển.
Nuôi tôm thâm canh, công nghệ cao nói riêng và ứng dụng công nghệ tiên tiến vào sản xuất nông nghiệp nói chung ở Hà Tĩnh.
Mức độ an toàn của cái mô hình này thành công đến 80 đến 90%.
Và mình sẽ kiểm soát được cái đầu tư theo cái mô hình này á, là mình sẽ kiểm soát được dịch bệnh, kiểm soát được các cái chất xả thải.
Để hiện thực hóa mục tiêu phát triển nền nông nghiệp toàn diện, ứng dụng công nghệ cao mà nghị quyết Đại hội tỉnh Đảng bộ lần thứ 18 đề ra.
Thời gian qua, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đã chỉ đạo các sở, ngành, địa phương rà soát, nghiên cứu bổ sung cơ chế, chính sách hợp lý.
Với từng vùng, địa phương, nhất là các chính sách về đất đai, tín dụng, khoa học và công nghệ, môi trường, đào tạo nhân lực.
Khuyến khích phát triển doanh nghiệp, tư thương theo hướng chủ động, gắn kết lâu dài với sản xuất của các hộ nông dân.
Thì hiện nay Ủy ban nhân dân tỉnh đang giao cho các sở ngành, đặc biệt là Sở Nông nghiệp Phát triển nông thôn.
Là xem xét để rà soát lại hệ thống chính sách để đảm bảo là quy hoạch.
Là định hướng cho cái quá trình đầu tư vào sản xuất theo hướng tái cơ cấu, kiên quyết không phá vỡ quy hoạch.
Và cũng là không tùy tiện trong thực hiện quy hoạch thì có như thế chúng ta mới làm tốt hơn.
Từ lĩnh vực khai thác khoáng sản và kinh doanh thương mại, nhận thấy tiềm năng phát triển sản xuất nông nghiệp của tỉnh nhà.
Nhất là các chính sách khuyến khích, tạo điều kiện để doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Tổng công ty khoáng sản và Thương mại Hà.
Tĩnh đã lấn sang lĩnh vực sản xuất nông nghiệp, phối hợp với các đối tác Thái Lan, Nhật Bản, Úc, Canada.
Phát triển chăn nuôi bò Caroline Lai Zebu chất lượng cao, đặc biệt nhờ ứng dụng công nghệ sản xuất nông nghiệp từ Israel.
Hàng trăm hecta đồi cát hoang hóa, bạc màu ở các địa phương Cẩm Xuyên, Thạch Hà đã trở thành những cánh đồng sản xuất màu mỡ trù phú.
Sau khi ứng dụng cái khoa học công nghệ để phát triển nông nghiệp, đặc biệt là sản xuất cái vùng rau củ quả trên.
Đất cát hoang hóa bạc màu thì đã thay đổi, chuyển biến tích cực về nhận thức và tư duy của nhân dân.
Từ cái mang tính sản xuất tự cung tự cấp sang là sản xuất hàng hóa theo chuỗi sản phẩm.
Có cái hướng dẫn kỹ thuật của là công ty khoáng sản thương mại Hà Tĩnh và các cái doanh nghiệp ký kết.
Thì người dân dần dần là chuyển đổi theo hướng là sản xuất mang tính là công nghệ cao.
Chủ trương phát triển ứng dụng khoa học công nghệ vào sản xuất.
Không những được triển khai trên các cánh đồng mẫu, vùng đất bạc màu mà còn len lỏi vào tận mỗi gia đình, vườn hộ.
Thông qua việc du nhập các giống cây con và phương thức sản xuất mới.
Người dân trên địa bàn đã cải tạo được hơn 2.000 vườn, sản xuất các loại cây con hợp lý, mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Mặc dù đã đạt được những kết quả bước đầu, song do nhiều nguyên nhân khác nhau.
Nền sản xuất nông nghiệp ở Hà Tĩnh vẫn còn tồn tại tình trạng manh mún, nhỏ lẻ.
Chưa có những sản phẩm chất lượng cao nên sức cạnh tranh còn yếu.
Đây là vấn đề mấu chốt cần sớm được giải quyết.
Cái nông nghiệp hiện nay là chúng ta đứng trong một bối cảnh là hội nhập, sản phẩm chúng ta là mang tính toàn cầu và cạnh tranh là rất gay gắt.
Với các sản phẩm cùng loại của tức là các nước tiên tiến, cho nên là mình phải chọn cách làm phù hợp.
Phải chọn những cái sản phẩm mà mình có lợi thế.
Những kết quả đã đạt được trong thời gian qua cho thấy ứng dụng chuyển giao các tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Nhất là giống công nghệ mới vào sản xuất là một hướng đi đúng của Hà Tĩnh.
Đó là bước tạo đà quan trọng để vươn tới nền nông nghiệp công nghệ cao trong tương lai gần.
Việc khó còn lại là cấp ủy.
Chính quyền các cấp cần tập trung tháo gỡ là đầu ra cho nông sản.
Trong phần tin quốc tế, EU không ủng hộ lệnh trừng phạt mới chống Nga và Syria.
Ấn Độ phóng thành công vệ tinh GSAT 18.
EU vừa bác bỏ khả năng tiến hành.
Cuộc đàm phán về lệnh trừng phạt mới chống lại Nga và Syri.
Quan điểm trên được đại diện cấp cao phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại của Liên minh châu Âu.
Bà Mogherini đưa ra tại cuộc gặp với Ngoại trưởng Mỹ John Kerry.
Và Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon tại Bruxelles của Bỉ.
Giải thích về quyết định này, bà Mogherini cho biết.
Việc áp thêm các biện pháp trừng phạt Nga và Syri không giúp ích cho nỗ lực chấm dứt nội chiến ở Syri.
Và cộng đồng quốc tế muốn làm sống lại tiến trình chính trị.
Để giải quyết cuộc nội chiến đẫm máu hơn 5 năm qua ở nước này.
Trả lời câu hỏi về khả năng tiến hành các biện pháp trừng phạt bổ sung nhằm vào Nga.
Và chính quyền Tổng thống Syri Bashar Assad, bà Mogherini cho biết.
Công việc của các nhà ngoại giao không được triển khai theo hướng đó.
Mà nhằm tái khởi động các cuộc đàm phán chính trị.
Theo bà Mogherini, mọi nỗ lực hiện nay là để tìm kiếm giải pháp mở đường trợ giúp y tế.
Cho người dân Syri đang bị mắc kẹt ở vùng chiến sự Aleppo.
Không đề cập đến bất kỳ sáng kiến nào cụ thể, nhưng bà Mogherini cho biết.
Liên Hợp Quốc sẽ tiếp tục tập trung vào những nỗ lực ngoại giao.
Trong khi đó, Ủy ban chống độc quyền Ukraine đã đệ đơn kiện lên Tòa án Kinh tế Kiev.
Về khoản tiền phạt hơn 3 tỷ đô la Mỹ đối với tập đoàn khí đốt Nga Gazprom.
Vì lạm dụng vị thế độc quyền trong thị trường Ukraine.
Đại diện của Ủy ban chống độc quyền Ukraine cho biết tổ chức này cũng yêu cầu.
tòa án để tìm kiếm giải pháp mở đường trợ giúp y tế
Gazprom phải trả các khoản tiền phạt phát sinh.
Và phải thực hiện quyết định của Ủy ban về việc chấm dứt vi phạm.
Do lạm dụng vị trí độc quyền trên thị trường Ukraine.
Trước đó, Ủy ban chống độc quyền Ukraine đã tuyên bố phạt Gazprom 85,86 tỷ rivia.
Tương đương với hơn 3 tỷ đô la, với cáo buộc lạm dụng vị trí thống lĩnh.
Trong thị trường vận chuyển khí đốt, đồng thời yêu cầu Gazprom trả số tiền này trong vòng 2 tháng.
Gazprom tỏ ra bất ngờ và cho rằng đây là phán quyết vô căn cứ của Kiev.
Vụ việc trên khiến quan hệ giữa Nga và Ukraine tiếp tục căng thẳng.
Sau hàng loạt các vụ kiện tài chính khác.
Hôm nay, Ấn Độ đã phóng thành công vệ tinh liên lạc mới nhất GSAT 18.
Do Tổ chức Nghiên cứu Vũ trụ Ấn Độ chế tạo.
Đây là sự bổ sung trong 14 vệ tinh viễn thông đang hoạt động của tổ chức này.
Nhằm cung cấp các dịch vụ viễn thông cho Ấn Độ.
Vệ tinh GSAT 18 được phóng bằng tên lửa đẩy của hãng Arianespace từ sân bay vũ.
Ở vùng Guiana thuộc Pháp, nằm ở bờ biển phía đông bắc của Nam Mỹ.
Vệ tinh GSAT 18 có trọng lượng 3.404 kg, mang theo 48 bộ phát và nhận tín hiệu liên lạc.
GSAT 18 là vệ tinh thứ 20 của ISRO được Arianespace, công ty hàng không vũ trụ lớn nhất thế giới.
Chuyên phóng các vệ tinh liên lạc và vệ tinh thời tiết đưa lên vũ trụ.
Và đây là vụ phóng thứ 280 của Arianespace.
Hiện tổ chức nghiên cứu vũ trụ Ấn Độ đang phải phụ thuộc vào tên lửa đẩy Ariane 5.
Của Arianespace để đưa lên không gian những vệ tinh nặng tự chế tạo.
Tổ chức này cũng đang nghiên cứu chế tạo tên lửa GSLV Mk3 để thực hiện nhiệm vụ này.
Ủy ban chống tham nhũng Malaysia vừa ghi nhận một vụ tham nhũng gây chấn động.
Với số tiền mặt bị thu giữ lớn kỷ lục, tổng cộng 112 triệu ringgit.
Tương đương với 28 triệu đô la Mỹ, sau khi điều tra bốn người.
Trong đó có giám đốc và phó giám đốc của Sở cấp nước bang Sabah, Malaysia.
Phó Giám đốc Ủy ban chống tham nhũng Malaysia thông báo.
Trong một chiến dịch, ủy ban này đã khám xét nhà riêng và văn phòng của hai quan chức trên.
Tịch thu 45 triệu ringgit của giám đốc sở cấp nước Sabah và 7,2 triệu ringgit từ cấp phó của ông này.
Lực lượng chức năng cũng thu giữ khoảng 23 triệu ringgit từ tài khoản ngân hàng của hai quan chức này.
Và các thành viên gia đình của họ.
Ủy ban chống tham nhũng Malaysia cũng thu giữ 6 két an toàn, trong đó có một két chứa 2,5 triệu ringgit.
Ngoài ra, các tăng vật khác bị thu giữ trong đợt khám xét này bao gồm cả những chiếc xe sang trọng trị giá khoảng 3 triệu ringgit.
Rất nhiều đồ trang sức, đồng hồ đắt tiền, 94 túi xách cao cấp và 127 giấy phép sử dụng đất.
Đây được cho là vụ tịch thu lớn nhất liên quan đến công chức nhà nước Malaysia.
Theo kết quả của một cuộc thăm dò, tỷ lệ tín nhiệm Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte.
Trong 90 ngày đầu nhiệm kỳ lãnh đạo ở mức rất tốt.
Điều này được cho là người dân Philippines đã ủng hộ.
Chính sách cứng rắn của Tổng thống Duterte trong cuộc chiến chống tội phạm.
Cuộc thăm dò do cơ quan khảo sát trạm thời tiết xã hội tiến hành từ ngày 24 đến ngày 27 tháng 9.
Đối với 1.200 người Philippines.
Theo đó, có tới 76% số người được hỏi bày tỏ hài lòng về sự thể hiện của ông Duterte.
Trên cương vị Tổng thống Philippines, trong khi chỉ có 11% không hài lòng, số còn lại chưa có ý kiến dứt khoát.
Con số này cho thấy ông Duterte có khởi đầu tốt hơn so với những người tiền nhiệm.
Song thấp hơn mức 66% của ông.
Fidel Ramos vào năm 1992. Trước đó, một cuộc khảo sát khác do hãng Pulse Asia tiến hành chưa đầy một tháng.
Sau khi ông Duterte lên nắm quyền cũng cho thấy ông giành được tỷ lệ tín nhiệm lên tới 91.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.